Để chuẩn bị cho kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Quốc hội Hải Phòng đã có buổi tiếp xúc cử tri tại thành phố Hải Phòng.
Tại đây, đoàn đã lắng nghe những tâm tư nguyện vọng của cử tri, ghi nhận và sẽ đề đạt trong kỳ họp Quốc hội vào ngày 20 tháng 10 tới đây.
Kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 khai mạc vào ngày 20 tháng 10 năm 2020, dự kiến bế mạc vào ngày 17 tháng 11 năm 2020. Tại buổi tiếp xúc cử tri, Thủ tướng đã tháo gỡ khó khăn cho nhiều địa phương, tạo sự thay đổi chuyển biến. Tôi cũng không dám nhận là xuống đông đông lặng.

Sau khi tiếp xúc cử tri, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn đại biểu đã đi viếng tượng đài liệt sĩ thành phố và dâng hương tại nhà tưởng niệm lãnh tụ Nguyễn Đức Cảnh.